Tiếp tục thông tin về tình hình xung đột giữa Israel và Hamas.
Truyền thông Ai Cập cho hay phong trào Hamas vừa thả thêm hai con tin người Israel là phụ nữ lớn tuổi.
Và hai người này đã tới cửa khẩu biên giới Rafah giữa dải Gaza và Ai Cập.
Hai phụ nữ Israel đã được trả tự do thông qua nỗ lực hòa giải tích cực của Cairo.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế thông báo đã tạo điều kiện thuận lợi nhằm đưa hai con tin người Israel nói trên ra khỏi dải Gaza.
Cơ quan này cũng nhấn mạnh sẵn sàng tạo mọi điều kiện cho bất kỳ đợt thả con tin nào trong tương lai.
Đồng thời bày tỏ hy vọng những người được trả tự do sẽ sớm gặp lại gia đình mình.
Trước đó vào tối 20 tháng 10, Hamas đã trả tự do cho hai con tin mang quốc tịch Mỹ.
Israel xác nhận có hơn 200 con tin đang bị Hamas giam giữ ở dải Gaza sau cuộc tấn công hôm 7 tháng 10. تدخل إلى سيارة الإسعاف المصرية، طبعا لأنها دخلت إلى مصر عبر
Liên quan đến tình hình trên thực địa, quân đội Israel tuyên bố đã tiến hành cuộc đột kích bằng bộ binh.
Và thiết giáp vào dải Gaza trong đêm 22 tháng 10.
nhằm chuẩn bị cho giai đoạn tiếp theo của cuộc chiến.
Phía Israel cho hay đã tấn công hơn 320 mục tiêu.
Bao gồm một đường hầm của Hamas cùng các trạm chỉ huy và trinh sát.
Trong khi đó, phía Hamas khẳng định đã giao tranh với lực lượng Israel tiến vào thành phố.

trong khi đó phía hamas khẳng định đã giao tranh với lực lượng israel tiến vào thành phố khan yunis